Ngày 14 tháng 3, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã bắt tạm giam Nguyễn Văn Chiến, 34 tuổi, ngụ tại tỉnh Bắc Giang.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Trước đó, trên quốc lộ 20 thuộc địa bàn xã Quang Trung, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Nguyễn Văn Chiến có biểu hiện phê ma túy, cầm dao vừa đi vừa la hét.
Nhận được tin báo thì lực lượng công an huyện Thống Nhất đã đến hiện trường.
Lúc này Chiến đã chạy vào một trung tâm dạy ngoại ngữ, khống chế 4 học sinh tại đây.
Khi lực lượng chức năng xông vào, Chiến đã tấn công anh Võ Minh Hoàn, công an viên xã Quang Trung.
Khiến cho anh này bị thương. Đối tượng sau đó đã bị khống chế và đưa về trụ sở công an.